Độ chính sách đối với các hộ nghèo, an toàn giao thông. Phát biểu tại buổi tiếp xúc cử tri, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh các ý kiến kiến nghị của cử tri tại buổi tiếp xúc là rất xác đáng, có căn cứ, phản ánh nguyện vọng chính đáng của cử tri đối với các đại biểu Quốc hội và cấp ủy chính quyền địa phương. Đồng chí Bộ trưởng đề nghị cấp ủy chính quyền địa phương xem xét giải quyết dứt điểm những vấn đề bức xúc của cử tri mà có thể giải quyết được ngay, xây dựng kế hoạch, xác định lộ trình thực hiện cụ thể các vấn đề ngoài thẩm quyền giải quyết để cử tri yên tâm.
Riêng đối với tình hình ô nhiễm môi trường hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải mà cử tri trên địa bàn quan tâm, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh Bộ Công an đã chỉ đạo công an 4 địa phương gồm Hà Nội, Bắc Ninh, Hải Dương, Hưng Yên phối hợp khảo sát thực tế trên toàn hệ thống. Đồng thời đã đồng loạt tiến hành kiểm tra các cơ sở vi phạm xả thải vào hệ thống Bắc Hưng Hải trên địa bàn 4 địa phương.
Trên cơ sở đó, từ ngày 7 tháng 1 năm 2022, Bộ Công an đã chỉ đạo Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Tổ chức cuộc họp với các cơ quan đơn vị chức năng thuộc các bộ và bốn địa phương liên quan.
Mời các chuyên gia, nhà khoa học để đánh giá thực trạng ô nhiễm, tìm ra nguyên nhân, xác định trách nhiệm.
Bộ Công an đã báo cáo kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành liên quan và bốn địa phương.
Nghiên cứu xây dựng các giải pháp tổng thể nhằm giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Và tăng cường trách nhiệm quản lý nhà nước về bảo vệ môi trường, hệ thống Bắc Hưng Hải.
Ngoài ra, Bộ Công an cũng đã chỉ đạo Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường và Công an bốn địa phương.
Triển khai hai đợt cao điểm kiểm tra xử lý vi phạm xả nước thải gây ô nhiễm môi trường hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải.
Đã xử lý hành chính 118 vụ với tổng mức xử phạt gần 5,7 tỷ đồng.
Còn 167 vụ đang chờ kết quả phân tích mẫu nước thải để hoàn thiện hồ sơ, xử lý vi phạm theo quy định của pháp luật. Mục tiêu chúng ta không phải để phát triển kinh tế xã hội để đánh đổi môi trường, không phải bằng mọi giá, không thể đổ cho để phát triển để ra ô nhiễm này. Cái ô nhiễm dòng sông này vô cùng nguy hiểm. Cái dòng sông không phải chỉ là thủy lợi, chỉ là để tưới nước cho nông nghiệp, để phát triển cây lúa, cây trồng, hoa quả, mà nó còn duy trì một cái địa tầng nước sạch, nước ngầm vô cùng quan trọng. Thì chúng tôi sẽ tập trung vào để làm, để xử lý những cái việc này, cũng như là cái lời hứa đối với bà con. Mà cái này không phải chỉ riêng Bộ Công an. Đấy, tôi hôm trước thì cũng bàn với các đồng chí.

Đều triển khai chuyên đề tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm, tuyên truyền luật an toàn giao thông đối với các phương tiện, chủ tàu, bến phà hoạt động tại tuyến giao thông đường thủy nội địa Hải Phòng.

công việc tưởng chừng đơn giản song đây chính là một trong những yếu tố giúp cho thành phố hải phòng không xảy ra tai nạn giao thông đường thủy nghiêm trọng suốt nhiều năm qua